Còn vào chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Hồ sơ Nghiệp vụ và các đơn vị liên quan về tiến độ xây dựng đề án Trung tâm Dữ liệu lớn Bộ Công an.
Xác định việc xây dựng trung tâm dữ liệu lớn Bộ Công an là một trong những nội dung quan trọng.
Để Cục Hồ sơ Nghiệp vụ trở thành trung tâm thông tin nghiệp vụ của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian qua, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ đã tham mưu lãnh đạo bộ ban hành kế hoạch, xác định lộ trình.
Và phân công trách nhiệm cụ thể cho các đơn vị liên quan thực hiện, tham mưu thành lập tổ giúp việc xây dựng đề án.
Đôn đốc các đơn vị địa phương hoàn thành việc ra soát, đề xuất xây dựng dữ liệu.
Và tham gia ý kiến dự thảo đề cương đề án, bảo đảm tiến độ chất lượng.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo các đơn vị đã tập trung làm rõ những khó khăn vướng mắc.
Đồng thời đề xuất các giải pháp, phương hướng trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Nhằm đảm bảo tiến độ hiệu quả đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Việc xây dựng đề án là một trong những nội dung quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Hồ sơ Nghiệp vụ cần phân công bộ phận thường trực thực hiện xây dựng đề án.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị có liên quan, tích cực chủ động thực hiện các nhiệm vụ được phân công.
Đảm bảo đúng quy định, chất lượng, tiến độ, hiệu quả việc triển khai xây dựng đề án.